Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ khoảng 4,2 kg ma túy đá, hơn 2.000 viên thuốc lắc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Công an phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa bắt quả tang đối tượng Bùi Văn Minh, trú phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa, tàng trữ 8 gói ma túy tổng hợp dạng đá. Đấu tranh mở rộng chiều cùng ngày.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với lực lượng chức năng Công an thành phố Hồ Chí Minh tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Võ Trung Hồng, trú thành phố Hồ Chí Minh. Khám xét trên người và phòng trọ của Hồng tại phường Đa Kao, quận 1, cơ quan công an phát hiện thu giữ 19 gói ma túy tổng hợp dạng đá có khối lượng khoảng 4,2 kg, hơn 2.000 viên thuốc lắc, một cân tiểu ly, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy cùng nhiều tang vật khác.
Liên quan đến vụ dùng hung khí hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên xảy ra tại một quán nước.
Trong hẻm 52 đường Nguyễn Huệ, phường 2 thành phố Vĩnh Long vào tối ngày 6 tháng 3.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố bắt bị can Trần Quang Minh.
Sinh năm 2004, chú phường Trường An, thành phố Vĩnh Long để tạm giam về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Ngay khi sự việc xảy ra, đội cảnh sát hình sự và công an phường 2 thành phố Vĩnh Long.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để giải quyết vụ việc.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiếp nhận và bắt tạm giam hai bị can ra đầu thú.
Và bắt một bị can khác liên quan vụ án.
Nay tiếp tục thi hành lệnh bắt bị can Trần Quang Minh để tạm giam phục vụ công tác điều tra.
Hiện lực lượng điều tra đang khẩn trương làm rõ vụ án.
Cơ quan công an yêu cầu những người có liên quan trong vụ án nêu trên.
Nhanh chóng liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long.
hoặc gọi theo số điện thoại hai trăm bảy mươi ba trăm chín mươi một hai nghìn một trăm bốn mươi bảy
Để được hưởng.
Chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa.
Tỉnh Phú Yên vừa thi hành quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Dương Văn Toàn.
Chú phường 6 thành phố Tuy Hòa.
Về hành vi xâm phạm chỗ ở của người khác.
Kết quả điều tra xác định sau khi ra tù.
Vào tháng 8 năm 2020.
Toàn cho vợ chồng ông Nguyễn Đình Quyết.
Vay số tiền 140 triệu đồng.
Với lãi suất 16 triệu đồng.
Trên.
10 ngày.
Đến tháng 12 năm 2020.
Do vợ chồng Quyết không có tiền trả nợ.
Toàn yêu cầu vợ chồng ông Quyết.
Ký tên vào giấy bán căn nhà.
Tại phường 9 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Với giá là 235 triệu đồng.
Dù biết rõ căn nhà này là nhà của chị ông Quyết.
Nhưng Toàn cùng một số đối tượng.
Đã mang theo máy cắt sắt.
Đến đe dọa thay khổ ổ khóa mới.
Vào nhà ở và cản trở trái pháp luật.
Chị ông Quyết vào nhà.
Hành vi của Toàn và các đối tượng.
Chỉ dừng lại khi lực lượng công an đến giải quyết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa.
Cũng đã tiến hành khám xét chỗ ở của Toàn.
Và thu giữ nhiều tài liệu có liên quan đến.
Hoạt động tín dụng đen.
Dương Văn Toàn là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa.
Tiến hành điều tra mở rộng.
Lựa chọn các con đường mòn, đối tượng nhận vận chuyển.
Trái phép hàng hóa có giá trị gần 1,5 tỷ đồng.
Qua biên giới để lấy tiền công.
Với hành vi này, Hà Văn Thượng.
Trú tại xã Sóc Hà, huyện Hà Quảng.
Vừa bị công an tỉnh Cao Bằng khởi tố bắt tạm giam.
Quá trình điều tra xác định Hà Văn Thượng.
Là cư dân khu vực biên giới.
Do có mối quan hệ với một số đối tượng người Trung Quốc.
Nên Thượng đã nhận vận chuyển.
Trái phép hàng hóa qua biên giới để lấy tiền.
Việc vận chuyển được Hà Văn Thượng.
Thực hiện qua đường mòn lên các khu vực.
Cột mốc biên giới để tránh sự kiểm soát.
Của các lực lượng chức năng.
Tại hiện trường, cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ.
Cây thuốc lá có trị giá là.
Một tỷ 425 triệu đồng.
Và 34 chai nghi là rượu ngoại.
vào chiều ngày mười bảy tháng sáu
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng.
Tiếp nhận tin báo từ bị hại 21 tuổi.
Chú thành phố Sóc Trăng đến trình báo.
Việc nạn nhân bị lừa sang.
Campuchia và bị cưỡng bức lao động.
Vụ việc tiếp tục là lời cảnh báo.
Khi có nhu cầu đi lao động, nhất là làm việc.
Tại nước ngoài, người lao động cần phải.
Liên hệ tới các trung tâm giới thiệu việc làm hợp pháp.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Theo thông tin từ nạn nhân trình báo.
vào khoảng đầu tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Thì em được một người bạn.
Rủ đi Tây Ninh để làm việc.
Tại một công ty do bạn em tìm hiểu trên mạng.
Sau đó cả hai đón xe lên thành phố Hồ Chí Minh.
Thì có xe của những người tự xưng.
Từ công ty ở Tây Ninh đến đón.
Khi đến Tây Ninh, cả hai em được đưa đến.
Một nơi không rõ địa chỉ.
Tại đây, hai em này được dạy cho cách sử dụng.
Máy vi tính với mục đích để thực hiện.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Bằng hình thức tuyển cộng tác viên bán hàng online.
Sau khi ở Tây Ninh được 2 ngày.
Các đối tượng thông báo đã hoàn thành.
Xong khóa đào tạo nên đưa hai nạn nhân đi làm việc.
Khi đang ngủ.
Hai em được đưa lên xe lúc nửa đêm.
Khi tỉnh giấc thì mới biết.
Mình bị đưa sang Campuchia.
Tại Campuchia, cả hai em được đưa đến.
Hai nơi khác nhau, sau đó tiếp tục được huấn luyện.
Thêm vài ngày và bị các đối tượng.
Buộc thực hiện các hành vi lừa đảo trên mạng.
Nếu làm không đạt các chỉ tiêu của các đối tượng.
Đưa ra thì sẽ bị các hình thức trừng phạt. Dạ thì giống như là nó kêu mình vào đăng ký đúng không? Kêu vào đăng ký thì nó nói là hệ thống tặng cho 30.000, tặng cho bạn 30.000 để bạn thử việc, bạn làm gửi xong 3 đơn bạn rút. Thì trên đây thì nó cầm hệ thống rồi nó gửi phát đơn, thì nó được rút lần đầu, tới lần thứ hai thì cái đơn càng ngãi càng cao thì mình phải nạp vào, phải nạp vào hoàn thành đơn đó mình mới rút. Nhưng mà nó không cho rút, nó cứ là tăng đơn tăng cao cao vậy hoài. Con không hợp tác nó lâu xuống tầng 1 nó chích điện thôi, nó kê sát người chích không, chích mà tới con xỉu luôn. Chích xỉu xong tạt nước nó chích tiếp, nó cho ăn cơm xong rồi lên làm không được, tối về chích tiếp.
Do biết mình bị lừa làm chuyện phạm pháp.
Và sợ bị hành hạ nếu không hoàn thành công việc.
Của các đối tượng yêu cầu.
Nên nạn nhân 21 tuổi này đã tìm mọi cách.
Để liên lạc với người thân tại Sóc Trăng.
Sau đó người nhà phải chuyển cho.
Các đối tượng số tiền trên 80 triệu đồng.
Thì em này mới được thả về.
Qua sự việc nêu trên.
Công an tỉnh Sóc Trăng khuyến cáo mọi người dân.
Khi có nhu cầu đi lao động, nhất là làm việc.
Tại nước ngoài cần phải liên hệ các trung tâm.
Giới thiệu việc làm hợp pháp.
Để tránh được những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Tiếp tục với những nội dung khác.
Theo báo cáo của Trung tâm Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk.
Địa phương vừa ghi nhận.
Một trường hợp mắc bệnh Whitmore.
Hay còn gọi là vi khuẩn ăn thịt người.
Tại huyện Ea Súp.
Trường hợp đầu tiên mắc Whitmore.
Tại tỉnh Đắk Lắk là một cháu gái 9 tuổi.
Ở thôn Triềng, xã Ia Lốp, huyện Ea Súp.
Bệnh nhân đang được điều trị tích cực.
Tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Theo mẹ bệnh nhân, trước khi nhập viện 10 ngày.
Cháu bé sốt cao liên tục kèm sưng.
Đau vùng mang tai hai bên.
Người nhà đã đưa đến nhiều phòng khám tư nhân.
Trung tâm y tế huyện và được chẩn đoán.
Là các bệnh quai bị, áp xe tai.
Được cho uống thuốc liên tục.
Nhưng không thuyên giảm.
Khi có kết quả xét nghiệm dương tính.
Với vi khuẩn ăn thịt người vào ngày 9 tháng 6.
Thì tình trạng bệnh nhân đang ở giai đoạn.
Có tiên lượng nặng.
Nhiễm trùng máu, viêm mảng não.
Hiện Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Vẫn đang tích cực chăm sóc điều trị cho bệnh nhân.
Hôm nay gần 107.000 học sinh Hà Nội.
Đã kết thúc ngày thi đầu tiên.
Của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Trường công lập. Kỳ thi năm nay.
Số lượng thí sinh tăng đột biến.
Trong khi đó thì chỉ tiêu tuyển sinh.
Và các trường công lập chỉ khoảng gần 70.000.
Học sinh. Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Trong ngày thi đầu tiên.
Đây là điểm thi Nguyễn Thị Minh Khai.
Quận Bắc Tử Liêm.
Với quy định mới, mỗi điểm thi.
Phải bố trí phòng để đồ dùng của thí sinh.
Ngoài những vật dụng được mang vào.
Cách khu vực thí sinh làm bài 25 mét.
Nhiều thí sinh đã phải đến điểm thi sớm.
Để gửi đồ.
Với quy định mới này, có thể tránh.
Vấn đề thu phát tín hiệu trong phòng thi.
Và có nguy cơ làm lộ đề.
Thì năm nay thì có.
Một điểm mới, rất là mới.
Là các tư trang vật dụng của thí sinh.
Mà không được mang vào phòng thi thì sẽ được bảo quản.
Ở một cái địa điểm cách xa phòng thi.
Tối thiểu là 25 m. Thì tại điểm thi.
Của chúng tôi đã bố trí tới hai phòng.
Để phục vụ cho công tác đó.
Và thí sinh vào qua cổng trường cái là các em.
Đã được hướng dẫn để vào phòng gửi đồ.
Và cũng thêm.
Điểm mới nữa là chúng tôi cũng chuẩn bị.
Sẵn sàng để đón nhận các thí sinh.
Được xác nhận là F0 có thể là sẽ đến.
Dự thi tại trường.
Sáng nay, các đoàn của thành phố.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cũng đã đến kiểm tra, giám sát.
Một số điểm thi. Kỳ thi tuyển sinh.
Vào 10 công lập năm học.